Sáng nay ngày 19 tháng 2, tin từ Ban Quản lý Vườn Quốc gia Chư Mon Ray, tỉnh Kon Tum cho biết.
Một cá thể bò tót đực nặng khoảng 800 kg tự lao đầu vào xe tải chở đá xây dựng bị chết, hiện đang được xử lý để làm tiêu bản phục vụ cho công tác nghiên cứu khoa học và giáo dục môi trường.
Trước đó, khoảng 17 h ngày 17 tháng 2, trong quá trình tuần tra trên địa bàn xã Morai, huyện Sa Thầy.
Đến km 22 đường đang thi công tỉnh lộ 674 thuộc khoảnh 3 tiểu khu 677 lâm phần vườn quốc gia Chư Mom Ray.
Ông Giả Đức Hùng, kiểm lâm địa bàn xã Mô Rai chứng kiến một cá thể bò tót từ trong rừng xuất hiện giữa đường.
Bất ngờ con bò tót này lao thẳng vào đầu xe ô tô tải biển kiểm soát 82C 01898 do ông Nguyễn Thanh Hùng điều khiển đang chở đá thi công và chết ngay tại chỗ.
Xác định sau đó cho thấy cá thể bò tót giống đực có tên khoa học Bogarus thuộc nhóm IB.
Động vật rừng nguy cấp.
Quý hiếm theo Nghị định 32 của Chính phủ.
Ngay trong đêm 17 tháng 2, Vườn Quốc gia Chư Mom Ray đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra xác minh.
Qua kiểm tra của các cơ quan chức năng cho thấy không có dấu hiệu bò tót bị săn bắn, bẫy bắt.
Bước đầu chúng tôi cũng nhận định là như thế, vì là có thể là trong quá trình thi công tuyến đường có những cái xáo trộn và tiếng ồn ở trong khu vực.
Thì các cá thể động vật nói chung, cũng trong đó là có con bò này, có thể là đi lạc đàn.
Hoặc là do những cái tác động của môi trường xung quanh nó đi ra ngoài tuyến đường đó và xảy ra cái sự cố như trên.
Một cái biện pháp cấp bách nhất là chúng tôi sẽ phải tăng cường cái kiểm soát, bảo vệ.
Trước hết là phải có các cái giải pháp kiểm tra, tuần tra bảo vệ để làm sao đảm bảo được cái sinh cảnh sống ổn định, yên tĩnh cho các cái loài.
Vườn quốc gia Chư Mom Ray.
vườn quốc gia trư mon rai có diện tích hơn năm sáu trăm linh hectare
Theo điều tra bước đầu, vườn có 508 loài cây thuộc 324 chi, 115 họ và là một trong những nơi có hệ thực vật cổ nhất nước ta.
Về động vật, có nhiều loài thú móng vuốt như voi, bò tót và nhiều loài chim muông.
Gồm 352 loài động vật có xương sống ở cạn, trong đó có khoảng 100 cá thể bò tót sinh sống.